Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao đã hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Italia đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại cuộc hội đàm, hai bên bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tích cực và sôi động trên mọi lĩnh vực của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia trong thời gian qua.
Đặc biệt trong bối cảnh hai nước vừa kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao 23 tháng 3 năm 1973, 23 tháng 3 năm 2018 và 5 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc các cấp, nhất là cấp cao, duy trì và triển khai hiệu quả các cơ chế đối thoại chiến lược cấp thứ trưởng ngoại giao, đối thoại chính sách quốc phòng cấp thứ trưởng và Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế Việt Nam Italia.
Hai bên cũng nhất trí sẽ triển khai sớm ký kế hoạch.
Hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia giai đoạn 2019-2020 trong thời gian tới.